Trước tình hình mưa lũ liên tiếp xảy ra, thành phố Đà Nẵng hiện đang tích cực xử lý các sự cố do mưa lũ.
Đặc biệt yêu cầu các địa phương tăng cường quản lý việc xả thải.
Cụ thể, Sở Tài nguyên và Môi trường cần giám sát chặt chẽ tình hình thu gom, vận chuyển rác thải.
Tiếp nhận và xử lý kịp thời các phản ánh của người dân về bảo đảm vệ sinh môi trường.
Ủy ban nhân dân các địa phương thông báo cho người dân hạn chế phát sinh rác thải có kích thước lớn.
Trong thời gian mưa lũ và không được để lẫn với rác sinh hoạt để đơn vị thu gom dễ xử lý.
Đồng thời giám sát chặt chẽ việc quản lý chất thải của các cơ sở sản xuất.
Kinh doanh dịch vụ, tránh lợi dụng tình hình mưa lớn để xả thải ra môi trường.